Tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Báo Lao động đã phối hợp tổ chức chương trình Vinh Quang Việt Nam lần thứ 15 năm 2019 với chủ đề Thi đua làm theo lời Bác.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã tới tham dự và vinh danh các tập thể cá nhân tiên tiến tiêu biểu có thành tích cao.
Chương trình Vinh quang Việt Nam lần thứ 15 năm 2019 với chủ đề Thi đua làm theo lời Bác đã vinh danh 7 tập thể và 12 cá nhân là những điển hình tiên tiến tiêu biểu, có thành tích xuất sắc, sáng tạo trong lao động, góp phần xứng đáng vào sự phát triển của đất nước.
Đây là hoạt động thiết thực hướng tới kỷ niệm 50 năm ngày toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta thực hiện di chúc thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, 90 năm thành lập Tổ chức Công đoàn Việt Nam, 28 tháng 7 năm 1929, 28 tháng 7 năm 2019.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh, đây là những tấm gương tiêu biểu, bằng chứng sinh động trong cuộc vận động học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, được đông đảo công chúng biết đến thông qua những đóng góp mang ý nghĩa sâu sắc trong đời sống xã hội.
Đề nghị chương trình sẽ tiếp tục duy trì lâu dài, khích lệ các tập thể cá nhân tham gia thi đua xây dựng Tổ quốc ngày một giàu đẹp và vững mạnh như ước nguyện của Bác Hồ, đó là xây dựng một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh.